Theo chương trình làm việc, sáng nay hội nghị lần thứ 7 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 tiến hành thảo luận tại hội trường.
Về đề án xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ điều hành phiên họp.
Thời gian qua, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã chỉ đạo Ban Tổ chức Trung ương làm cơ quan chủ trì, khẩn trương nghiêm túc chuẩn bị đề án.
Xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.
Gửi Trung ương theo đúng quy chế làm việc để nghiên cứu trước.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thể hiện sự nghiên cứu kỹ các dự thảo văn bản và xuất phát từ thực tiễn phong phú của địa phương đơn vị.
Các đại biểu đánh giá cao sự chuẩn bị công phu, nghiêm túc và nhất trí với đề án mà Bộ Chính trị trình Trung ương lần này.
Các đại biểu đã đi sâu thảo luận, làm rõ về các vấn đề mà đề án đã nêu như.
Tỷ lệ cán bộ trẻ, cán bộ nữ, cán bộ là người dân tộc. Bố trí một số chức danh lãnh đạo không phải là người địa phương.
Công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ, đánh giá cán bộ, nâng cao vai trò của nhân dân trong xây dựng cán bộ. Trong đó là Nghị quyết Trung ương 3 khóa 8 đã xác định.
Nhiều ý kiến tham luận đánh giá khách quan, khoa học về những kết quả thành tích đã đạt được.
Đồng thời phân tích sâu sắc những hạn chế, yếu kém còn tồn tại và chỉ rõ nguyên nhân, nhất là nguyên nhân chủ quan.
Đặt trong bối cảnh 20 năm qua, kể từ sau nghị quyết Trung ương 3 khóa 8 đến nay, đặc biệt những năm gần đây.
Mặc dù Đảng ta đã có rất nhiều chủ trương, chính sách về công tác cán bộ, được cán bộ, đảng viên và nhân dân đồng tình ủng hộ.
Nhưng trong thực hiện vẫn còn nhiều bất cập, hiệu quả còn thấp, tình trạng chạy chức chạy quyền.
Thân quen cánh hẩu là có và phải triệt để đẩy lùi chặn đứng.
Về hướng tháo gỡ, các đại biểu đã mạnh dạn đề xuất nhiều ý kiến và nhìn chung tạo được sự thống nhất cao về quan điểm, tư tưởng chỉ đạo.
Mục tiêu trước mắt cũng như lâu dài và những nhiệm vụ giải pháp lớn có tính đột phá khả thi cao.
Để sớm khắc phục triệt đề những hạn chế đã nêu, làm tốt hơn nữa công tác cán bộ.
Xây dựng cho được một đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.